Hiện đang là thời điểm đồng bào theo đạo Công giáo trên khắp cả nước đang trang trí đèn điện để đón mừng Noel.
Tại Đồng Nai, trong khi trang trí đèn điện, người dân địa phương cũng chú ý tới việc phòng chống các sự cố về điện có thể xảy ra.
Qua đó, góp phần nâng cao an toàn vì một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Hàng năm cứ đến trước lễ Noel 10 ngày, ông Trần Văn Ti ở khu phố 8, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
đều chuẩn bị các vật liệu để trang trí đèn điện trong nhà và làm hang đá.